Quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Ngày 23 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chính thức khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, trú phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự. Linh bị xác định là người giết cha ruột của mình, ông Tống Hồng Điệp, 54 tuổi.
gây xôn xao dư luận những ngày qua.
Tuy nhiên, đây mới là chi tiết gây sốc chính, là việc lực lượng điều tra đang nghi ngờ Linh có dấu hiệu trầm cảm.
Liên quan đến vụ nữ sinh đầu độc giết chết cha ruột rồi tạo hiện trường giả.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi.
Trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa để điều tra về hành vi giết người.
Theo chia sẻ của người thân, Linh là con út trong nhà, đang học ngành luật trên tp hcm.
Vì dịch bệnh bùng phát, Linh về nhà sống với ông Điệp để học online.
Vì tính chất công việc, nhà hay dơ do nhỏ nước bẩn, ông Điệp thường bảo Linh lau nhà.
Từ đó hai cha con thường xuyên cằn nhằn nhau.
Linh bực tức với việc cha hay cằn nhằn, la rầy mình đến mức gọi điện thoại cho bà Đê để kêu ca việc chán nản cha mình.
Vì vậy mẹ Linh đã gọi điện về khuyên cả hai cha con nên kiềm chế hơn.
Tuy nhiên bà Đê bất lực thừa nhận, con Linh thì nó bướng, nhiều khi mình nói nó không nghe.
Nói về tính cách bình thường của con gái, mẹ Linh cho biết Linh vốn hướng nội trầm tính, ít nói, nhìn qua thì hiền lành nhưng bên trong ngang bướng.
Bên cạnh đó, theo thông tin trên báo Thanh Niên, quá trình làm việc với hàng xóm của Linh, lực lượng công an được họ cho biết.
Nhiều tháng qua Linh có dấu hiệu trầm cảm.
Linh thậm chí còn khai rằng mẹ vì không chịu nổi cha nên đã dọn sang nhà người thân ở nhờ.
Nhưng theo người dân sống gần nhà ông Đê, thời điểm xảy ra vụ án, vợ của ông Đê đang ở thành phố Hồ Chí Minh để lo cho chị gái Linh vừa sinh con nhỏ.
Chứ không phải bỏ đi vì bị đối xử không tử tế như lời khai của Linh.
Trước đó, khi cơ quan vào cuộc điều tra vụ án hủy hoại tài sản do chính Linh trình báo.
Linh đã có những biểu hiện khai báo quanh co nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Thông qua những điểm bất nhất trong lời khai báo của Linh, cơ quan chức năng nhận thấy có nhiều điểm nghi vấn.
Nên cơ quan chức năng đã sinh nghi.
Bằng nghiệp vụ, sau quá trình đấu tranh, Linh đã khai nhận sự thật về hành vi đầu độc chết cha ruột.
Rồi dựng hiện trường giả để che giấu hành vi phạm tội.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 12 giờ ngày 18 tháng 1 năm 2022, Linh bắt xe đến chợ Kim Biên ở quận 5, tp hcm.
Và gặp một người phụ nữ chưa rõ lai lịch để mua 1 kg chất độc cyanua rồi bắt xe về lại thành phố Bà Rịa.
Đến 18 giờ cùng ngày, Linh mang theo túi đựng chất độc về nhà.
Hòa chất độc vào ba chai nước rồi để lại vào trong tủ lạnh do biết cha mình thường xuyên lấy nước để uống.
Khoảng 20 giờ 30, ông Điệp mở tủ lạnh, lấy một chai nước vào uống.
Một lúc sau, ông Điệp đi vào nhà vệ sinh rồi nôn ói và chốt khóa bên trong lại.
21 giờ cùng ngày, khi không còn nghe thấy tiếng ông Điệp, Linh tin rằng cha mình đã chết nên bỏ đi ngủ.
Để dựng hiện trường giả, Linh dùng xăng đốt nhà mình rồi chạy qua nhà ông nội.
Đưa ra thông tin gian dối về việc có một nam thanh niên đột nhập vào nhà.
Dùng tay nắm tóc kéo đầu Linh, đập mạnh xuống nền nhà và thông báo cho Linh đã biết việc.
Đã giết ông Điệp để trả thù, sau đó đốt nhà.
Theo Tiền Phong đưa tin, quá trình làm việc với Linh, cơ quan điều tra thấy nữ sinh nói chuyện như người mất hồn.
Khai báo bất nhất, đôi mắt nhìn xa xăm.
Với kinh nghiệm từng điều tra các vụ án mạng do người trầm cảm gây ra.
Lực lượng công an nghi ngờ ông Điệp bị Linh sát hại, dựng hiện trường vụ cháy giả, khai báo gian dối.
Cũng như những người hàng xóm chia sẻ với báo chí thì nữ sinh 21 tuổi này gần đây có những biểu hiện giống như bị trầm cảm.
Với các chứng cứ không thể chối cãi, khuya 21 tháng 1, Tống Thị Tùng Linh khai nhận mình đã sát hại cha ruột bằng chất độc cyanua.
Linh khai động cơ dẫn đến việc giết cha ruột vì mình thường xuyên bị cha mắng chửi trong thời gian dài.
Hơn nữa, cha còn đối xử không tốt với cả mẹ của Linh.
Người nhà ông Điệp cho biết mẹ của Linh lên tp hcm để chăm sóc cho chị của Linh vì mới sinh con.
Chứ không phải do ông Điệp đối xử tệ.
Người thân cũng xác nhận ông Điệp có thỉnh thoảng la Linh, nhưng đó là do ông Điệp nóng tính, nhưng chưa bao giờ thấy đánh đập Linh.
Những người hàng xóm quanh nhà ông Điệp cho biết khá bàng hoàng vì không ngờ Linh lại chính là kẻ đã nhẫn tâm sát hại cha mình.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra, làm rõ vụ án, đưa ra xét xử theo quy định.
Trong những ngày cuối năm bận rộn, thay vì những hối hả nhộn nhịp đón Tết cận kề.
Thì không khí tang thương đang bao trùm khắp con đường Nguyễn Hữu Thọ, thành phố Bà Rịa.
Ai nấy đều bàng hoàng trước sự việc Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, ngụ tại phường Phước Nguyên.
Mua chất độc cyanua về đầu độc cha ruột khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đắp xi măng lên rồi gây cháy nhà để tạo hiện trường giả.
Ông Tống Hồng Điệp sinh năm 1968, cha ruột của Linh, là nạn nhân trong vụ án đau lòng này.
Theo lời khai ban đầu, do mâu thuẫn và bị cha ruột la mắng, Linh nảy sinh ý định kết liễu cha của mình.
Theo nhận định của luật sư, nữ sinh đầu độc sát hại cha giấu xác, đốt nhà tạo hiện trường giả tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Có thể đối mặt với mức án cao nhất là tử hình cho những hành vi mà mình đã gây ra.
Theo luật sư Nguyễn Lan Hương, văn phòng luật sư Trần Vân Đình, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Hành vi của nữ sinh viên 21 tuổi đã hạ độc cha bằng chất độc cyanua có thể sẽ bị khởi tố với tội danh giết người.
Theo quy định của Điều 123 Bộ Luật Hình sự 2015.
Trước đó, như báo Lao động đã thông.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt tạm giam nữ sinh TTTL 21 tuổi, ngụ tại Bà Rịa để điều tra làm rõ hành vi sát hại cha ruột.
Bằng chất độc cyanua rồi giấu xác, đốt nhà tạo hiện trường giả, khai báo quanh co, che giấu hành vi phạm tội.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu nghi phạm đã khai nhận về hành vi phạm tội.
Theo đó, L đã lên thành phố Hồ Chí Minh mua chất độc cyanua và pha vào nước cho cha ruột uống.
Sau khi nạn nhân tử vong, L dùng xi măng và.
Gạch xây để giấu thi thể phía sau nhà, đồng thời đốt nhà và khai báo thông tin không đúng sự thật.
Sau đó cơ quan chức năng đã phát hiện thi thể và tiến hành điều tra làm rõ.
Theo luật sư Nguyễn Lan Hương, hành vi của TTTL đã vi phạm khoản đề điều 123 Bộ luật hình sự.
Sát hại ông bà, cha mẹ, người nuôi dưỡng, thầy giáo, cô giáo của mình.
Hình phạt của tội danh theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự là phạt tù 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Tuy nhiên, việc dùng chất độc bỏ vào nước uống khiến người cha không đề phòng.
Có thể coi là dùng thủ đoạn tinh vi, tàn ác để phạm tội.
Sau đó, hành vi dùng gạch xi măng đắp lên thi thể để giấu xác, đốt nhà tạo hiện trường giả.
Và khai báo quanh co ban đầu của L có thể được xem là hành động nhằm che giấu tội phạm.
Những tình tiết này đều được quy định là các tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Luật sư Nguyễn Lan Hương cũng giải thích thêm, việc che giấu thi thể, đổ xi măng lên thi thể.
Được xem là hành động nhằm che giấu tội phạm nên L có thể sẽ không bị truy tố.
Về hành vi xâm phạm thi thể như ý kiến của một số người dân bình luận trên mạng xã hội.
Bên cạnh đó, người bán chất độc cyanur cho L cũng có thể bị truy tố hình sự với tội danh.
Mua bán tàng trữ chất độc trái phép với hình phạt cao nhất lên đến 20 năm tù hoặc chung thân.
Tuy vậy, luật sư Nguyễn Lan Hương cho rằng đây chỉ là phân tích sơ bộ về vụ án.
Dựa vào những tình tiết ban đầu được thông tin.
còn mức án cuối cùng
Mức án cuối cùng sẽ do cơ quan có thẩm quyền quyết định theo hồ sơ điều tra.
Hoặc những tình tiết khác có liên quan đến vụ án.
Chỉ khi có con mới hiểu hết lòng cha mẹ, với độ tuổi chập chững bước vào đời.
Linh vẫn chưa thể thấm thía về tình cảm của ba mẹ dành cho mình.
Thật đau xót khi phải chứng kiến vụ thảm sát này vào dịp cận Tết.
Khi người người đang hướng về gia đình mong ngày sum họp đoàn viên.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.